Trong đêm nay và ngày mai, một đợt không khí lạnh nữa lại tăng cường xuống nước ta.
Nên người dân các tỉnh thành Đông Bắc Bộ sẽ đón ngày đầu tuần với những cơn mưa rào.
Ở vùng núi có nơi mưa vừa đến mưa to. Trong mưa rông cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Sau đó sang ngày 19 tháng 4, khi nằm sâu trong khối không khí lạnh thì mưa giảm dần.
Về nhiệt độ trong hôm nay và ngày mai, nền nhiệt sẽ giảm sâu nhất khi giao động từ 16 đến 22 độ và tăng dần.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, trong đêm nay và ngày mai cũng có mưa rông, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Sang ngày 19, mưa rông cũng bắt đầu giảm dần.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Về nhiệt độ, nền nhiệt tại đây cũng có xu hướng tăng dần, cao nhất ngày ở trong ngưỡng 24 hai mươi bảy độ.
Khí lạnh cuối mùa không còn quá mạnh, vì thế nó chỉ ảnh hưởng chủ yếu đến các tỉnh Thanh Hóa.
Nghệ An và Hà Tĩnh, gây mưa rào trong ngày đầu tuần.
Với mức nhiệt tăng nhẹ, giao động từ 18 đến 26 độ.
Còn khu vực Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế phổ biến ít mưa, ngày nắng gián đoạn.
Cùng nền nhiệt cao hơn, giao động từ 20 đến 31 độ.
Trong khi đó, phía Nam đèo Hải Vân, khu vực các tỉnh thành phố từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Thời tiết chỉ có mưa rào nhẹ vài nơi lúc chiều tối, ban ngày có nắng gián đoạn.
Với nhiệt độ trưa chiều ổn định ở mức 30 ba mươi ba độ.
Gió Tây Nam đầu mùa suy yếu, rãnh áp thấp cũng không.
Còn hoạt động nên trong cả 3 hôm tới tại vùng cao Tây Nguyên chỉ có mưa vài nơi lúc chiều tối.
Ban ngày có nắng sớm với cường độ mạnh nên mức nhiệt tăng đáng kể, giao động từ 18 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây chỉ còn mưa một vài nơi về chiều và tối.
Trong ngày trời có nắng từ sớm với cường độ khá mạnh, mức nhiệt cao nhất sẽ giao động từ 32 đến 35 độ.
Miền Đông Nam Bộ có nơi vượt ngưỡng 35 độ và có nắng nóng.